Tại công ty Poyen nằm trên quốc lộ 1 quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn, gây thiệt hại nhiều tài sản của doanh nghiệp.
Theo thông tin ban đầu, khoảng gần 8 giờ sáng cùng ngày, một số công nhân đang làm việc tại công ty Poyen phát hiện thấy khói bốc lên từ tầng 5 của công ty nên hô hoán báo cháy.
Ngay lập tức, bảo vệ và lực lượng chữa cháy của công ty đã tiến hành sơ tán hàng trăm công nhân ra khỏi khu vực này để bảo đảm an toàn và tiến hành dập lửa.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh nhanh chóng điều động 3 đơn vị chữa cháy gồm Bình Tân, Bình Chánh và quận 11 tham gia chữa cháy với hàng chục phương tiện chữa cháy chuyên dụng, xe thang chữa cháy và hơn 100 chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa lửa.
Đến gần 9 giờ, đám cháy được khống chế hoàn toàn. Nguyên nhân và thiệt hại sau vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiến hành xác minh, làm rõ.